Với công nghệ GIS, chỉ bằng một thiết bị di động thông minh, các cán bộ công nhân viên công ty truyền tải điện 3 nhanh chóng xác định đường đi đến các vị trí có sự cố đường dây.